Thưa quý vị, vào chiều tối ngày hôm qua 14 tháng 12, tổ công tác đặc biệt của Công an tỉnh Đồng Nai tiến hành lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với lái xe Nguyễn Đức Việt sinh năm 1985, trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về hành vi điều khiển xe ô tô khách 16 chỗ trên đường mà trong cơ thể có chất ma túy.
Với hành vi trên, ngoài hình thức phạt tiền từ 30 cho đến 40 triệu đồng, thì lái xe Nguyễn Đức Việt còn bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 22 cho đến 24 tháng.
Trước đó vào lúc 15 giờ cùng ngày, tổ công tác đặc biệt của Công an tỉnh Đồng Nai tuần tra trên tuyến quốc lộ 51 qua địa phận phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Phát hiện lái xe Nguyễn Đức Việt điều khiển xe ô tô khách 16 chỗ mang biển kiểm soát 72B 01855 có dấu hiệu bất thường nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Qua test nhanh ma túy phát hiện lái xe Việt dương tính với chất ma túy đá.
Bước đầu, tài xế Việt khai nhận trước đó khoảng một tuần đã sử dụng ma túy đá.
Cơ quan công an cũng xác định xe ô tô mang biển kiểm soát 72B 18555 này không đăng ký bến bãi, tuyến cố định, thường xuyên hoạt động ngoài tuyến, xe dù, bắt khách dọc đường.